Ban Cán sự Đảng Bộ Xây dựng đã tổ chức hội nghị học tập quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết.
Hội nghị Trung ương 4 khóa 12. Tham dự hội nghị có lãnh đạo chủ chốt các đơn vị, doanh nghiệp thuộc ngành xây dựng.
Hội nghị tập trung vào nội dung nghị quyết số 04 về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn.
Đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Để thực hiện tốt nghị quyết, lãnh đạo Bộ Xây dựng yêu cầu các đơn vị phải xác định việc quán triệt nghị quyết.
Phải thường xuyên chứ không chỉ tại hội nghị, các tri bộ cơ sở, các đơn vị cần xây dựng chương trình phù hợp.
Gắn với chức năng nhiệm vụ, đồng thời phải kiểm tra rà soát quá trình thực hiện.
Liên quan đến mục tiêu về tăng trưởng, nâng cao năng suất lao động trong giai đoạn tới, Bộ Xây dựng tập trung.
Vào hoàn thiện thể chế, đẩy mạnh cải cách hành chính để góp phần cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tại hội nghị, cán bộ công nhân viên chức của ngành đã quyên góp ủng hộ đồng bào Nam Trung Bộ.
Khu vực bị ảnh hưởng bởi lũ lụt kéo dài.